Đông. Ông Guterres nhấn mạnh, đồng thời cảnh báo toàn bộ khu vực đang đối mặt với nguy cơ xung đột tàn khốc sau các sự kiện.
Bây giờ là lúc phải xoa dịu và giảm căng thẳng.
Trong khi lên án mạnh mẽ cuộc tấn công quy mô lớn của Iran vào Israel.
Ông Guterres cũng lên án vụ đánh bom vào các tòa nhà lãnh sự của Tehran ở Syria.
Đồng thời kêu gọi chấm dứt ngay lập tức các hành động thù địch.
Trong một diễn biến khác, Reuters đưa tin, ông Grossi ngày 15 tháng 4 nói rằng.
Ông quan ngại về kịch bản Israel sẽ tấn công vào cơ sở hạt nhân của Iran.
Phía Tel Aviv vào cùng ngày sẽ tuyên bố trả đũa sau khi Iran thực hiện vụ tấn công bằng tên lửa và UAV vào Israel.
Động thái của Tehran diễn ra sau khi họ cáo buộc Israel tấn công vào cơ sở ngoại giao của Iran ở Syria hôm 1 tháng 4.
làm nhiều quan chức quân sự cấp cao Iran thiệt mạng.
Căng thẳng ở Trung Đông không ngừng nóng lên trong thời gian qua.
Khiến nhiều quốc gia và tổ chức quốc tế lên tiếng kêu gọi các bên kiềm chế, tránh để xung đột lan rộng hơn nữa.
Tổng giám đốc IAEA Rafael Grossi cho biết.
Iran đã đóng cửa các cơ sở hạt nhân của nước này vào ngày 14 tháng 4 vì quan ngại về an ninh.
Các cơ sở này đã mở cửa trở lại vào ngày 15 tháng 4.
Ông Grossi đã chỉ đạo các thanh sát viên IAEA tránh xa những địa điểm cho đến khi chúng tôi thấy tình hình hoàn toàn ổn định.
Ông nói chúng tôi sẽ tiếp tục vào ngày mai, điều này không ảnh hưởng đến hoạt động kiểm tra các cơ sở hạt nhân Iran của chúng tôi.
Khi được hỏi về khả năng Israel tấn công các cơ sở hạt nhân của Iran.
Ông Grossi nói, chúng tôi luôn quan ngại về khả năng này.
Ông kêu gọi các bên hết sức kiềm chế.
IAEA thường xuyên kiểm tra các cơ sở hạt nhân chính của Iran như các nhà máy làm dầu uranium tại Natanz.
Trung tâm của chương trình hạt nhân của Tehran.
Trước đó, báo Ả Rập Elaph News dẫn lời một quan chức an ninh giấu tên của phương Tây ngày 9 tháng 4 cho biết.
Israel đang huấn luyện phi công của họ tập kích các vị trí nhạy cảm ở Iran.
Trong đó có cả mục tiêu liên quan đến chương trình hạt nhân của nước này.
Iran nói rằng chương trình hạt nhân của họ hoàn toàn vì mục đích hòa bình.
Nhưng các cường quốc phương Tây cáo buộc Tehran đang tìm cách chế tạo bom hạt nhân.
Iran từng tuyên bố họ sở hữu kỹ thuật chế tạo vũ khí hạt nhân từ năm 2000.
Nhưng chưa có kế hoạch thực hiện điều đó.
Một cố vấn cấp cao của lãnh đạo tối cao Iran Ali Khamenei cho biết.
Trong vài ngày, chúng tôi có thể làm giàu uranium lên 60.
Và chúng tôi có thể dễ dàng sản xuất uranium làm giàu 90.
Iran sở hữu năng lực kỹ thuật để sản xuất bom hạt nhân.
Nhưng Tehran chưa đưa ra bất kỳ quyết định chính trị nào liên quan tới vấn đề này.
Chương trình hạt nhân của Iran dần dần được mở rộng sau quyết định năm 2015.
Mười tám của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đơn phương rút Washington khỏi hiệp ước hạt nhân năm 2015 với Tehran.
Tháng 5 năm ngoái, Israel cho rằng Iran có khả năng chế tạo 5 quả bom hạt nhân.
Và cảnh báo hậu quả nghiêm trọng cho khu vực nếu kịch bản này xảy ra.
Tháng 3 năm 2023, Mỹ cảnh báo rằng Iran có thể sản xuất đủ vật liệu phân hạch cho vũ khí hạt nhân trong vòng 2 tuần.
Và Tehran có thể chỉ mất vài tháng để chế tạo ra loại vũ khí này.
Trong cuộc điện đàm với Tổng thống Mỹ Joe Biden ngay sau đòn tấn công của Iran.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã quyết hủy kế hoạch tấn công trả đũa ngay lập tức.
Nhưng không có nghĩa là sẽ không trả đũa trong tương lai.
Chính quyền ông Netanyahu cũng đang đứng trước áp lực chính trị trong nước phải đáp trả.
Nếu không, họ sẽ bị coi là hèn nhát.
Thủ tướng Netanyahu rất cần một câu chuyện chiến thắng để xoa dịu những chính trị gia và cử tri cực hữu của mình.
Iran hoàn toàn không phải là lực lượng Hamas hay Hezbollah mà Israel có thể dễ dàng áp đảo.
Chưa biết mèo nào cắn mèo nào, Iran hay Israel nếu không có sự can dự của Mỹ.
Tuy nhiên, Mỹ lúc đó không thể phân thân, vừa viện trợ cho Ukraine vừa sát cánh giúp đỡ Israel và canh chừng Trung Quốc.
Hiện tại, phản ứng từ chính quyền của Tổng thống Joe Biden đối với cuộc tấn công lịch sử bằng tên lửa.
Và máy bay không người lái của Iran vào Israel gồm hai phần rõ rệt.
Một là chính quyền Mỹ tái khẳng định cam kết luôn sát cánh bên đồng minh Israel.
Nhưng đồng thời kêu gọi chính phủ Thủ tướng Netanyahu không thực hiện thêm hành động nào.
Có thể kéo khu vực vào một cuộc chiến rộng lớn hơn.
Hay nói cách khác, Mỹ sẽ tiếp tục bảo vệ Israel.
Nhưng loại trừ việc tham gia vào bất kỳ đáp trả bằng vũ lực nào của Israel đối với Iran.
Thông điệp của ông Biden quá rõ ràng, Mỹ sẽ không tham gia vào cuộc phản công của Israel vào Iran.
Quả thực, cuộc tấn công của Iran diễn ra trong bối cảnh mối quan hệ Mỹ-Israel đang xấu đi đáng kể.
Khi ông Biden ngày càng thất vọng với cách chính quyền Netanyahu tiến hành cuộc chiến ở Gaza.
Tổng thống Biden đang phải đối mặt với áp lực ngày càng tăng trong nước.
Về việc yêu cầu viện trợ có điều kiện cho Israel.
Trong bối cảnh có nhiều cáo buộc về hành vi vi phạm của Israel tại vùng đất này.
Chính quyền Biden bị chỉ trích vì gây áp lực lên chính phủ của ông Netanyahu.
Chủ yếu bằng lời nói, thay vì sử dụng đòn bẩy vật chất, tức là dùng viện trợ.
Theo chính quyền Gaza, ít nhất 33.000 người Palestine đã thiệt mạng.
Kể từ khi xung đột bắt đầu cách đây hơn 6 tháng.
Ngoài ra, một khía cạnh khác cũng cần chú ý.
Chính sách đối ngoại của Mỹ bị ảnh hưởng và điều hướng bởi chính trị trong nước.
Dù Israel là đồng minh thân thiết cỡ nào.
Tổng thống Biden cũng đang phải chú tâm vào chính trị trong nước.
Khi ông đang tìm kiếm nhiệm kỳ thứ hai tại Nhà Trắng.
Ông Biden hiện phải đối mặt với áp lực đặc biệt ngay trong chính đảng của mình.
Liên quan đến cuộc xung đột Israel-Hamas.
Nơi các thành viên Đảng Dân Chủ cũng bày tỏ sự đồng cảm ngày càng gia tăng với người dân Palestine.
Các quan chức Mỹ cho biết, Tổng thống Biden đã kêu gọi Israel xem xét phản ứng của mình một cách cẩn thận.
Nhưng ông Biden bị các đối thủ chính trị bên Đảng Cộng Hòa chỉ trích yếu kém trong việc kêu gọi Israel thận trọng.
Nghị sĩ Đảng Cộng hòa Ohio Mike Turner, người giữ chức chủ tịch Ủy ban Tình báo Hạ viện.
Nói việc giảm leo thang xung đột là sai lầm.
Ông nói trên hãng tin NBC rằng nó đã leo thang và chính quyền cần phải phản ứng.
John Bolton, cố vấn an ninh quốc gia thời cựu Tổng thống Donald Trump cũng cho biết.
Mỹ nên tham gia cùng Israel nếu nước này chọn tiến hành một cuộc tấn công trả đũa vào chương trình hạt nhân của Iran.
Trong khi đó.
Thượng nghị sĩ Chris Coons của Đảng Dân Chủ, một đồng minh thân cận của Biden, trả lời đài CNN.
Rằng Israel nên tạm ngừng lúc này, tham khảo ý kiến của các đồng minh và đối tác thân cận của mình.
Đánh giá thiệt hại và hoạt động, sau đó quyết định đâu là phản ứng thích hợp nhất.
Tuy nhiên, vấn đề mà Thủ tướng Israel Netanyahu có nghe theo những lời khuyên.
Không tìm kiếm chiến tranh của ông Biden hay không.
Khi chính quyền Israel đã và đang thách thức một cách có hệ thống những lời khuyên.
Và cảnh báo của ông Biden trong các tháng qua. Những ngày sắp tới sẽ cho thấy chính quyền Mỹ liệu có cứng với quan điểm tránh xa các rắc rối mà chính quyền Netanyahu đang cố gắng kéo mình vào.